With a vision up to 2045. Mang tính cấp thiết nếu Việt Nam mong muốn trở thành nước có thu nhập trung bình cao, thành công vào năm 2030 và là nước có thu nhập cao vào năm 2045. I could not emphasize enough the strategic importance of our discussion today, because it will help shape Vietnam's development path in the next few decades. Để đạt được khát vọng này, nền kinh tế cần hoạt động hiệu quả và bền vững trong suốt hơn 25 năm tới. Tăng trưởng trung bình ít nhất phải bằng mức 30 năm qua và mục tiêu này phải đạt được trong một bối cảnh đầy thách thức. So first, let me thank you all and thank you sincerely.
Nền kinh tế đang phải đối mặt với những trở lực mang tính cấu trúc, bao gồm dân số già hóa nhanh, tác động của nhân tố tích lũy giảm, chi phí môi trường ngày càng lớn. Những
nền kinh tế đang phải đối mặt với những trở lực mang tính cấu trúc bao gồm dân số giả hóa nhanh khó khăn khó khăn khó khăn
Nền kinh tế của nhiều quốc gia có thu nhập trung bình cũng đang giảm tốc.
Để vượt qua được những nguy cơ của bẫy thu nhập trung bình, nhiều vấn đề lớn đang đặt ra cho việc xác định chiến lược tăng trưởng.
Vậy động lực nào sẽ giúp kinh tế Việt Nam lên dốc và tăng tốc? Mô hình tăng trưởng dựa vào xuất khẩu với khu vực FDI mạnh mẽ có còn phù hợp không?
Việt Nam sẽ tiếp tục đầu tư như thế nào vào những nhân tố quan trọng đối với tăng trưởng bền vững, bao gồm cơ sở hạ tầng và nguồn nhân lực?
Làm thế nào để thúc đẩy sự phát triển của khu vực tư nhân trong nước để khu vực này có thể là nhân tố chủ lực dẫn dắt việc đổi mới sáng tạo trong kỷ nguyên của cách mạng công nghiệp 4.0?
Làm thế nào để có thể tiếp tục thúc đẩy cải cách thể chế thị trường để hỗ trợ tăng trưởng mạnh mẽ và bền vững hơn?
Chúng ta phải nói rằng về mặt số lượng thì cũng không đến nỗi nào.
Nhưng mà cái chất lượng của tăng trưởng phải nói đây là vấn đề rất đáng bàn.
Nó liên quan đến vấn đề năng suất.
Đến vấn đề về hiệu quả.
Đến cái năng lực cạnh tranh.
Và thực ra những cái điều nguy cơ tụt hậu và khả năng tiếp tục nằm ở cái bẫy thu nhập trung bình khó thoát ra là đều nằm ở cái chỗ này cả.
Ngân hàng Thế giới đã đưa ra khuyến nghị có hai yếu tố quan trọng quyết định thành công trong tương lai của Việt Nam.
Dù chúng ta chọn mô hình tăng trưởng nào đi nữa, đó là chất lượng và thực hiện.
Các mô phỏng ban đầu cho thấy Việt Nam cần chuyển sang tăng trưởng dựa vào tăng năng suất.
Tốc độ tăng năng suất trung bình cần phải tăng mạnh, nhưng thành tựu này cho đến nay cũng chỉ một số ít nước đã đạt được để tăng năng suất.
Cần cải thiện mạnh mẽ tất cả các khía cạnh chất lượng của tăng trưởng, bao gồm phân bổ nguồn lực hiệu quả, nâng cao chất lượng vốn nhân lực.
Tăng đầu tư có hiệu quả vào cơ sở hạ tầng và cung cấp dịch vụ, cũng như đổi mới và sáng tạo để tất cả đều mang lại kết quả tăng năng suất.
Kinh nghiệm quốc tế cho thấy để đổi mới sáng tạo hiệu quả, cần có một chương trình cải cách cởi mở và có lộ trình hợp lý.
Và các quốc gia ở giai đoạn phát triển khác nhau có những ưu tiên khác nhau trong đổi mới sáng tạo.
Việt Nam vẫn có thể hưởng lợi lớn từ chuyển giao và áp dụng công nghệ. Tuy nhiên, doanh nghiệp cần phải có được vị trí trung tâm của tiến trình đổi mới sáng tạo.
Ở nhân tố thực hiện, đại diện của Ngân hàng Thế giới cho rằng những thách thức cho quá trình phát triển hiện nay của Việt Nam phức tạp hơn nhiều so với 30 năm đã qua.
Một phần của sự phức tạp này bắt nguồn từ thực tế là các vấn đề phát triển đang ngày càng trở nên đa ngành.
Ngay như vấn đề giảm nghèo, giờ đây không chỉ đòi hỏi cải thiện đời sống kinh tế mà còn yêu cầu cải thiện các dịch vụ cơ bản và phát triển nguồn nhân lực.
Phát triển nguồn nhân lực không chỉ là về giáo dục mà còn là về chăm sóc y tế, trải suốt vòng đời của người dân cũng như chăm sóc người cao tuổi và bảo trợ xã hội.
Bản chất của phát triển liên vùng và phát triển khu vực tư nhân cũng mang tính đa ngành.
Để giải quyết các vấn đề phức tạp này, cần có sự lãnh đạo và quyết tâm mạnh mẽ.
Đồng thời, cần có hệ thống quản trị hiệu quả và phát triển, đảm bảo sự phối hợp nhịp nhàng cả theo chiều ngang giữa các bộ ngành trong chính phủ và theo chiều dọc giữa các cấp chính quyền từ trung ương đến địa phương.
Phải nhận thức được rằng là trong cái giai đoạn từ nay đến 2045 là thời cơ, có thể nói là thời cơ, tôi nói là cuối cùng thì nó có thể nó hơi hơi chủ quan.
Nhưng mà đây là thời kỳ mà chúng ta còn có dân số vàng.
Thời kỳ mà cả thế giới này người ta mới bắt đầu vào cuộc cách mạng.
Nếu chúng cái thời kỳ dân số vàng này, giai đoạn cách mạng 4.0 bắt đầu này mà chúng ta không bắt được kịp nữa thì chúng ta sẽ tụt hậu rất xa.
Chúng ta sẽ rơi vào bẫy thu nhập trung bình là cái hiển nhiên rồi.
Theo phân tích của tiến sĩ Lê Xuân Nghĩa, Việt Nam cần lưu ý rằng càng ngày các quốc gia càng chuyển dịch nhanh vào lĩnh vực dịch vụ.
Bản chất của toàn cầu hóa dẫn đến là thương mại dịch vụ tăng hơn rất nhiều so với hàng hóa.
Đã có nghiên cứu chỉ ra rằng mô hình tăng trưởng truyền thống, tức là phải có công nghiệp trước, dịch vụ.
Sau dường như cần phải xem xét lại.
Thế giới đang đi vào dịch vụ nhanh hơn nhờ sự phát triển vượt bậc của công nghệ thông tin, internet, nhờ vào cơ chế về toàn cầu hóa.
Tìm một cái mô hình tăng trưởng, tìm một cái động lực tăng trưởng là phải tìm mà gắn với thực tiễn của Việt Nam.
Gắn với cái giai đoạn phát triển hiện tại của Việt Nam và gắn với một cái xu thế hiện tại của thế giới.
Chúng ta thành công được trong 30 năm đổi mới vừa qua chính là do cái câu chuyện về hội nhập.
Vậy thì sắp tới chúng ta sẽ xác định là cái bức tranh, cái câu chuyện hội nhập nó như thế nào.
Đồng thời cái tính tự chủ độc lập của nền kinh tế ra làm sao.
Cũng như là làm thế nào để tăng được cái khả năng chống chịu của nền kinh tế trong bối cảnh là chúng ta có nhiều va đập và mở cửa như hiện nay.
Theo xếp hạng năng lực cạnh tranh của Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm 2000.
Trên 12 trụ cột của năng lực cạnh tranh, Việt Nam cũng có những kết quả khá tốt.
Tuy nhiên, tổng thể về năng lực cạnh tranh.
Thì chúng ta lại tụt hạng từ thứ hạng 74 của năm 2017 xuống vị trí 77 trong năm 2018.
Nhìn kỹ vào các trụ cột thì không những tụt hạng mà còn xếp hạng thấp.
Các chuyên gia cho rằng như vậy có nghĩa là chúng ta đang vừa tụt hạng vừa tụt hậu.
Theo xếp hạng, về thể chế, Việt Nam xếp thứ 94.
Kỹ năng lao động xếp thứ 97, tinh thông trong kinh doanh xếp thứ 101, năng lực sáng tạo xếp thứ 82.
Về tăng trưởng, Việt Nam là quốc gia có tốc độ.
Tăng trưởng tốt về số lượng, đứng thứ nhất trong khu vực.
Đặc biệt năm 2018, tăng trưởng đạt mức 7,08%, cao nhất trong 11 năm.
Tuy nhiên, theo đánh giá của các chuyên gia, để tiếp tục giữ mức tăng trưởng cao như năm 2015.
mười tám, cần đánh giá xem nguồn lực của tăng trưởng có vấn đề gì, chất lượng tăng trưởng có vấn đề gì.
Thưa quý vị và các bạn, thành công của đổi mới có thể thể hiện rõ nét với những thay đổi của kinh tế.
Xã hội và vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Để bước qua những khó khăn và trở ngại hiện hữu, Việt Nam cần có một cuộc đổi mới.
Mới để đạt được khát vọng trở thành quốc gia hiện đại, có thu nhập cao vào năm 2030.
Để xác định được hướng đi và động lực cần định danh cho mục tiêu tăng trưởng.
Nếu đặt ra một tên gọi không theo thông lệ quốc tế, không phù hợp xu hướng chung.
Và chiến lược tăng trưởng được đưa vào nghị quyết nhưng lại không định lượng được.
Thì sẽ rất khó để thực hiện.
Chiến lược phải có trọng tâm chiến lược, chính sách phải có trọng tâm chính sách.
Nếu không sẽ lâm vào cảnh gian trải và không thể đi đến thành công.
Việc định danh mô hình tăng trưởng hết sức quan trọng.
Làm thế nào là cái mô hình tăng trưởng có một cái tên gọi nó phù hợp với cái chuẩn mực chung của quốc tế.
Mà các nhà chuyên gia khoa học trong nước và ngoài nước, các nhà hoạch định chính sách đều có thể hiểu được.
Xác định cái tên gọi là làm sao.
Nói chiều rộng chiều sâu ở ta thì cái lượng hóa rất rất khó.
Nhưng mà nói đến dựa trên vốn hay là dựa trên lao động hay là dựa trên công nghệ thì hoàn toàn có thể đo lường được.
Và đấy cũng chính là nói là một cái nền kinh tế có tri thức hay không.
Một nền kinh tế có chuyển đổi số hóa hay không?
Một nền kinh tế có thực sự bứt phá cho sự phát triển trong tương lai hay không?
Thì chính là nằm ở cái cách để chúng ta xác định trọng tâm và coi đấy là động lực động cơ tăng trưởng.
Theo tiến sĩ Vũ Viết Ngoạn.
Để định danh cho tăng trưởng có các cách tiếp cận khác nhau.
Thứ nhất là đi theo tuần tự, tiệm tiến.
Thứ hai là nhảy cóc, đi tắt đón đầu.
Đi tắt đón đầu thì cũng có hai cách thức.
Một là nhảy cóc, hai là đến một giai đoạn phát triển nhất định thì tạo ra một con đường mới.
Tạo ra công nghệ mới mà mình làm chủ.
Ngay cả các nền kinh tế đang phát triển cũng tiếp cận theo phương thức này để có bước chuyển tiếp.
Đơn cử, Ấn Độ đã lựa chọn chiến lược phát triển công nghệ theo cách tiệm tiến khoảng 60.
Nhảy cóc là 40.
Với các nền kinh tế Mỹ Latin, các quốc gia này đã không thành công mặc dù đầu tư vào khoa học công nghệ không ít.
Họ chạy đua theo các nền kinh tế phát triển mà không theo một trình tự hợp lý và không triển khai đồng bộ các chính sách khác.
Ví dụ như không phát triển thị trường tài chính, không phát triển thể chế, không phát triển nguồn nhân lực cho phù hợp.
Từ thực tế, các nhà kinh tế trên thế giới đang có xu hướng coi tri thức là một yếu tố nội sinh.
Điều này có nghĩa là có thể dùng chính sách tác động vào tri thức, tác động vào công nghệ để thay đổi được tăng trưởng kinh tế.
Nhiều bài học kinh nghiệm cho thấy cần đặt tên một cách rõ ràng cho chiến lược tăng trưởng của giai đoạn tiếp theo.
Quan điểm được nhiều chuyên gia đồng thuận đó là chiến lược phù hợp với Việt Nam là mô hình tăng trưởng dựa vào đổi mới sáng tạo.
Chắc chắn trụ cột phải dựa trên cái ứng dụng công nghệ và đổi mới sáng tạo, chứ không thể khác được.
Nhưng mà điều đó không có nghĩa là không tính đến vai trò của vốn.
Điều đó không có nghĩa là không tính đến cái vai trò của là lao động.
Lao động bây giờ phải là kỹ năng, là chất lượng cao chứ không phải là lao động như kiểu xưa nay.
Và vốn tôi nói các đồng chí vẫn rất quan trọng.
Nhưng cái điều quan trọng cuối cùng mà các anh nói đúng đấy là vấn đề thể chế.
Bởi vì thể chế là cái môi trường nó có thông thoáng, nó còn tạo được niềm tin cho doanh nghiệp hay không.
Có thật sự người ta dự đoán là người ta sẽ làm gì hay không?
Và thứ hai.
Là ai làm?
Thứ ba là các cái nguyên tắc vận hành trong đó dứt khoát phải có sự thay đổi thích ứng với yêu cầu mới.
Chương trình nghị sự trong thập kỷ tới cần có thể chế hiện đại và chính sách nhằm đẩy nhanh đầu tư vào sản xuất.
Với quy chế và bộ máy quản lý nhà nước tạo điều kiện cho doanh nghiệp cạnh tranh và tăng trưởng cùng một hệ thống tài chính ổn định, hiệu quả.
Giúp phân bổ vốn vào các ngành và doanh nghiệp có năng suất cao, tăng trưởng nguồn vốn con người và kỹ năng, tăng cường đổi mới, sáng tạo.
Bên cạnh đó, nhiều chuyên gia cũng khuyến nghị lựa chọn mô hình tăng trưởng kinh tế cần lưu ý đến vấn đề xã hội.
Bởi suy cho cùng, kinh tế cũng là để phục vụ cho xã hội.
Các vấn đề cần được giải quyết song song và nhuần nhuyễn đó là quan hệ giữa nhà nước và thị trường, vấn đề quản lý xã hội, quản lý nền kinh tế, tích lũy vốn xã hội.
Tôi nghĩ là nếu mà chúng ta chỉ có nhấn mạnh cái góc cạnh có liên quan đến kỹ thuật và công nghệ không thôi.
Mà nếu mà không có cái vốn xã hội đi kèm, không có cái phát triển văn hóa nó tương thích với những cái gì mà công nghệ hoàn toàn có sử dụng được ấy.
Thì theo quan điểm của tôi chắc là cũng sẽ không sử dụng được những công nghệ mới mà chúng ta đã sáng tạo ra hay chúng ta muốn tạo dựng ra để mà thúc đẩy phát triển kinh tế.
Cái thứ hai nữa là nếu mà chúng ta không tích lũy được cái vốn xã hội ấy, thì những cái tiến bộ về công nghệ đấy nó xảy ra các rủi ro thì chúng ta cũng không thể xử lý được.
Phát triển hài hòa. Tuy nhiên thì tôi xin bổ sung hài hòa nhưng mà phải bao trùm.
Và bao trùm ở đây thì rất là mong chúng ta tập trung vào bốn cái trụ cột: kinh tế, xã hội, môi trường và cả văn hóa.
Vấn đề được mổ xẻ và khuyến nghị nhiều nhất khi xây dựng chiến lược cho tăng trưởng đó là thể chế.
Mặc dù đã có rất nhiều nỗ lực để thay đổi, tháo gỡ rào cản, nhưng thể chế còn chưa theo kịp thực tế, đổi mới còn quá chậm.
Khiến cho hoạt động kinh tế, hoạt động của doanh nghiệp vướng trên, vướng dưới, vướng trong, vướng ngoài, làm cái gì cũng vướng.
Đổi mới doanh nghiệp nhà nước, nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước vướng, đổi mới tăng trưởng vướng, cơ cấu lại nền kinh tế cũng vướng.
Nói đến những việc rất cụ thể như xử lý nợ xấu cũng vướng. Nhận diện được vấn đề đầu tư và sử dụng hiệu quả thấp nhưng xử lý cũng vẫn vướng.
Chúng ta đổi mới và nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước phù hợp với kinh tế thị trường của chúng ta là quá chậm.
Bây giờ rất nhiều vướng mắc là xuất phát từ cái quản lý nhà nước.
Từ chất lượng luật pháp, chất lượng.
Chiến lược quy hoạch kế hoạch cho đến cải cách hành chính, rồi đến tổ chức bộ máy, đến đội ngũ cán bộ công chức.
Nó có rất nhiều chuyện mà hiện nay là nó làm cho cái việc mà gọi là kiến tạo phát triển với nhà nước liêm công liêm chính nó rất là vướng.
Thể chế cần tạo điều kiện cho phân bổ nguồn lực hiệu quả là câu chuyện đã được nhắc đi nhắc lại nhưng chưa thực thi được.
Doanh nghiệp được xem là nền tảng để phát triển.
nhưng thể chế chưa trở thành nền tảng để phát triển
Trợ lực để doanh nghiệp dám làm, dám lớn.
Chúng ta muốn thúc đẩy đổi mới sáng tạo thì bản thân chính sách, cơ chế cũng phải thoáng mở, sáng tạo và tính thời sự kịp thời của nó.
Áp dụng mô hình đối tác công tư PPP nhằm khuyến khích doanh nghiệp tham gia nhiều hơn vào hoạt động đổi mới sáng tạo.
Thí nghiệm mô hình nhà nước sở hữu, tư nhân vận hành.
Chuyển từ mô hình sử dụng ngân sách nhà nước sang đồng tài trợ.
Tiến đến tự chủ tài chính nhà nước, tài chính nhà nước đặt hàng đối với cơ sở nghiên cứu, các cơ sở khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Nhất là việc thu hút nhân tài, đào tạo nguồn nhân lực trong cuộc cách mạng.
Thu hút nhân tài ở Việt Nam so với các nước trong khu vực còn rất kém.
Cho nên vấn đề vẫn là thể chế, thể chế và thể chế thôi.
Rất nhiều cái vướng về thể chế.
Mà chúng ta không tập trung vào làm cái thể chế này.
Thứ nhất là thể chế phân bổ nguồn lực.
Thể chế mà làm cho cái thị trường đầu vào.
Cái thị trường các yếu tố sản xuất nó đừng méo mó nữa.
Rồi thể chế thế nào để phát triển được cái lực lượng doanh nghiệp Việt Nam.
Nó thật sự trở thành động lực để xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ.
Để mà hội nhập quốc tế.
Cái thể chế làm thế nào để cho người ta khuyến khích người ta đi vào khoa học công nghệ.
Làm thế nào để cho người ta phát triển những cái mô hình kinh tế mới?
Những cái sản phẩm mới khoa học công nghệ cao.
Trong các yếu tố để phát triển, công nghệ, thể chế đều đặc biệt quan trọng.
Tuy nhiên, các chuyên gia trong nước và quốc tế đều khuyến nghị Việt Nam.
Cần có chiến lược cụ thể và hiệu quả để đầu tư cho yếu tố con người.
Chất lượng, năng suất lao động đã trở thành vấn đề đáng báo động.
Trong nhiều lĩnh vực, năng suất lao động tăng chậm.
Nhưng lương, chi phí cho người lao động lại tăng nhanh.
Nhiều lĩnh vực đòi hỏi lao động chất lượng cao đang rất khó khăn.
Khi phải giành giật lao động bằng cách tăng lương.
Rõ ràng, khả năng cạnh tranh về nhân công đang mất dần lợi thế.
Những thành tiệu mà chúng ta đã đạt được không bảo đảm cho những thành tiệu thắng lợi trong tương lai.
Để không bỏ lỡ cơ hội, mô hình tăng trưởng mới, khát vọng, ý chí đủ lớn.
Cần quyết tâm thực hiện cho được các giải pháp, tháo gỡ các điểm nghẽn.
Làm tan cục máu đông của nền kinh tế.
Việt Nam cần tiếp tục cải cách thể chế mạnh mẽ để giải quyết những điểm yếu cơ bản còn tồn tại.
Và doanh nghiệp, người dân sẽ là chìa khóa để thực hiện thành công các mục tiêu và chiến lược.